Mặc dù tình hình dịch bệnh covid mười chín tại ổ dịch thôn Bạch Chữ đã có nhiều chuyển biến tốt.
Tuy nhiên, công tác kiểm soát dịch bệnh tại đây vẫn được chính quyền địa phương siết chặt.
Hiện hơn 1.700 hộ dân với khoảng 8 nhân khẩu vẫn đang được phong tỏa, cách ly.
Giám sát sức khỏe hàng ngày để chủ động xử lý tình huống khi có vấn đề phát sinh.
Sau khi ghi nhận trường hợp một cư dân là F0, chính quyền sở tại đã lập tức tạm phong tỏa.
Tòa trung cư HH2A Linh Đàm ở quận Hoàng Mai, Hà Nội để khoanh vùng truy vết dập dịch.
Một lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Hoàng Liệt, quận Hoàng Mai cho biết.
Tại trung cư hh 2 A Linh Đàm vừa ghi nhận ca f, bệnh nhân là nữ sinh năm 1992 ở tầng 5 của tòa hh.
Trường hợp này được xác định là ca bệnh trong cộng đồng, chưa rõ nguồn lây.
Trước đó vào tối ngày 17 tháng 11, ngay sau khi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội.
Thông tin khẳng định bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2, chính quyền sở tại đã tạm phong tỏa.
Toàn bộ tòa nhà hh 2 A Linh Đàm để tiến hành sàng lọc các trường hợp tiếp xúc người liên quan.
Bước đầu, lực lượng chức năng xác định có 5 trường hợp F1 liên quan đến nữ bệnh nhân này.
Hiện công tác truy vết vẫn đang được tiến hành. Tòa nhà có hơn 700 căn hộ với khoảng hơn 2.000 cư dân.
Sau khi điều tra dịch tễ xong, địa phương sẽ thu hẹp vùng phong tỏa để tránh làm ảnh hưởng.
Đến đời sống, sinh hoạt của cư dân tòa nhà.
Vị lãnh đạo phường Hoàng Liệt thông tin thêm.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành kế hoạch số 256 KHUBND thực hiện phòng chống tham nhũng, tiêu cực.
Trong kinh doanh, mua bán, sản xuất, quản lý và sử dụng trang thiết bị, vật tư, phương tiện, thuốc.
Vaccine, sinh phẩm, xét nghiệm, đặc biệt là các loại xét nghiệm chẩn đoán nhanh.
và xét nghiệm sinh học phân tử RT-PCR trong phòng chống dịch COVID-19.
Kế hoạch yêu cầu kiểm tra, giả soát về nhu cầu và quản lý việc sử dụng trang thiết bị.
Vật tư, phương tiện, thuốc, vaccine, sinh phẩm xét nghiệm, đặc biệt là các loại xét nghiệm trần đoán nhanh.
và xét nghiệm sinh học phân tử real time pcr phục vụ phòng chống dịch covid mười chín.
Tại các đơn vị trực thuộc, đảm bảo việc sử dụng phải phù hợp với nhiệm vụ được giao.
Đúng mục đích, hiệu quả, không để xảy ra vi phạm, tiêu cực, tham nhũng lãng phí.
Sở Y tế và các đơn vị y tế, đơn vị thực hiện việc mua sắm, quản lý, sử dụng trang thiết bị y tế.
vật tư y tế phòng chống dịch covid mười chín phải chủ động thống kê danh mục.
Đối tượng được giao mua sắm, quản lý sử dụng trang thiết bị y tế, vật tư y tế phòng chống dịch covid mười chín.
Phải chủ động thống kê danh mục.
Đối tượng được giao mua sắm, quản lý, sử dụng trang thiết bị y tế, vật tư y tế, thực hiện kiểm tra.
Ra soát về nhu cầu, dự toán việc mua sắm, tiếp nhận, quản lý, sử dụng trang thiết bị, vật tư.
Sinh phẩm xét nghiệm, thuốc, vaccine theo các phương án phòng chống dịch đảm bảo minh bạch.
Hiệu quả đúng quy định.
Ubnd tp cũng yêu cầu các cơ sở y tế trên địa bàn thành phố.
Thực hiện dịch vụ xét nghiệm covid mười chín phải công khai giá dịch vụ xét nghiệm.
Trường hợp các cơ sở y tế vi phạm quy định về giá dịch vụ xét nghiệm phải được phát hiện.
Xử lý nghiêm theo quy định. Kiểm tra giám sát việc thực hiện công khai minh bạch giá các trang thiết bị.
Sinh phẩm, vật tư y tế, giá các dịch vụ xét nghiệm, test kit xét nghiệm, kịp thời cập nhật liên tục.
Tránh tình trạng nâng giá của các đơn vị cá nhân, đảm bảo đúng quy định.
Ubnd tp cũng yêu cầu xử lý nghiêm đối với các tiêu cực trong tiêm phòng vaccine như.
Cơ chế xin cho, quà tặng, bồi dưỡng để được tiêm nhanh hoặc lựa chọn vaccine theo nhu cầu gây bức xúc cho nhân dân.
Ubnd tp Hà Nội vừa ban hành kế hoạch tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào, cán bộ.
Chiến sĩ hy sinh và tử vong do dịch COVID-19.
Chương trình được tổ chức vào lúc 20 giờ ngày 19 tháng 11 và được phát sóng trực tiếp trên kênh VTV1 Đài Truyền hình Việt Nam.
Tại đây, một số hình ảnh, phóng sự về công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 sẽ được trình chiếu.
Sau đó là phát biểu của đại diện lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đến 20 h 30 phút, nghi thức tưởng niệm đồng bào và cán bộ, chiến sĩ hy sinh tử vong sẽ diễn ra.
Chương trình thể hiện sự chia sẻ, động viên của Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hà Nội trước những mất mát, đau thương của các gia đình, người thân.
Tiếp tục động viên tinh thần các lực lượng tuyến đầu và nâng cao ý thức trách nhiệm của nhân dân trong phòng chống dịch covid mười chín.
Điểm cầu thành phố Hà Nội được tổ chức tại sân khấu đa năng, công viên Thống Nhất, quận Hai Bà Trưng.
Thành phần tham dự lễ tưởng niệm dự kiến khoảng 300 đại biểu, gồm lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương.
Về công tác phòng chống dịch, đại biểu đến dự phải đảm bảo đã tiêm đủ liều vaccine ngừa covid mười chín.
Đủ 14 ngày, có giấy xét nghiệm sars cov hai âm tính trong vòng 72 giờ.
Sở Y tế Hà Nội bố trí xét nghiệm miễn phí cho đại biểu từ 13 h 30 đến 17 h 30 phút ngày 18 tháng 11.
Tại phòng khám đa khoa số 21 Phan Chu Trinh, quận Hoàn Kiếm.
Đến ngày 18 tháng 11, cả nước đã ghi nhận hơn 23 trường hợp tử vong vì covid mười chín.
Trong đó, thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có số ca tử vong lớn nhất với hơn 17.000 người, Bình Dương là hơn 2.500 người.
Một học sinh của trường Trung học phổ thông Nguyễn Duy Hiệu, thị xã Điện Bàn, Quảng Nam.
Có biểu hiện sốt, ho nên đến thăm khám tại bệnh viện.
Qua xét nghiệm, phát hiện học sinh này dương tính với SARS-CoV-2.
Ngành y tế tiếp tục truy vết phát hiện thêm hàng chục ca nhiễm liên quan.
Sáng ngày 18 tháng 11, trao đổi với ông Nguyễn Văn Hiến, Phó Giám đốc Trung tâm Y tế thị xã Điện Bàn thông tin.
Địa phương vừa ghi nhận 31 trường hợp dương tính với SARS cov hai.
Trong đó 23 ca là học sinh trường trung học phổ thông Nguyễn Duy Hiệu và 8 trường hợp có liên quan.
Ổ dịch này được phát hiện từ chiều ngày 17 tháng 11, khi một học sinh có triệu chứng ho sốt.
Đến Bệnh viện Đa khoa khu vực Quảng Nam thăm khám, xét nghiệm có kết quả dương tính với SARS cov hai.
Sau đó ngành y tế khẩn.
Trường tiến hành truy vết xuyên đêm, phát hiện 23 học sinh dương tính và có 8 ca liên quan.
Hiện vẫn chưa xác định được nguồn lây của ca bệnh.
Ngành y tế địa phương nhận định khả năng bệnh nhân có tiếp xúc với ca nhiễm từ cộng đồng.
Sau đó vào trường học lây cho học sinh trong trường.
Hiện lực lượng y tế đang tổ chức lấy mẫu xét nghiệm cho khoảng 1.600 học sinh và giáo viên của trường, ông Hiền nói.
Thưa quý vị, trong ngày 17 tháng 11, thành phố Cần Thơ ghi nhận 712 ca mắc COVID-19, cao nhất từ khi có dịch đến nay.
Trong khi đó, hai tỉnh Sóc Trăng và Bạc Liêu, dịch bệnh tiếp tục diễn biến phức tạp.
Sáng ngày 18 tháng 11, theo báo cáo nhanh của Sở Y tế thành phố Cần Thơ, tính đến 17 h ngày 17 tháng 11.
Thành phố có 712 ca mắc covid mười chín.
Trong đó, số phát hiện trong khu cách ly là 83 ca, 257 ca phát hiện trong thời gian cách ly tại nhà.
Số phát hiện trong cộng đồng, khu vực phong tỏa, xét nghiệm sàng lọc tại cơ sở y tế.
Xét nghiệm sàng lọc cộng đồng là 372 ca, tử vong 3 ca.
Tính từ ngày 8 tháng 7 đến nay, Cần Thơ phát hiện 14.152 ca mắc covid mười chín.
Điều trị khỏi 8 354 trường hợp, tử vong 135 trường hợp.
Trong số bệnh nhân nặng nguy kịch đang điều trị, có 50 bệnh nhân thở oxy qua mặt nạ.
Ba bệnh nhân thở HFNC, 12 bệnh nhân thở máy không xâm lấn và 14 bệnh nhân thở máy xâm lấn.
Khoảng mười ngày qua, số ca mắc covid mười chín tại Cần Thơ tăng, trung bình từ 200 đến 300 ca trên một ngày.
Có ngày vượt 500 ca và trong ngày 17 tháng 11 ghi nhận hơn 700 ca.
Tại Hậu Giang, thêm một vùng cách ly y tế được thiết lập ở huyện Phụng Hiệp để phòng chống dịch covid mười chín.
và hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Tại Sóc Trăng, thêm 399 ca f ghi nhận trong ngày 17 tháng 11.
Trong đó 135 trường hợp F1 chuyển thành F, 244 trường hợp phát hiện qua sàng lọc cộng đồng.
Giáp với Sóc Trăng, trong 24 giờ qua, tỉnh Bạc Liêu tiếp tục ghi nhận thêm 314 ca f.
Số ca bình phục là bốn trăm mười.
Liên tục những ngày gần đây, mỗi ngày Lâm Đồng đều ghi nhận trên dưới 100 ca mắc COVID-19 mới.
Trong đó có nhiều ca cộng đồng.
Ubnd tỉnh đã quyết định kích hoạt bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân COVID-19.
Sáng ngày 18 tháng 11, Sở Y tế Lâm Đồng cho biết ghi nhận 84 ca dương tính với SARS-CoV-2 mới trong tỉnh.
Trong đó thành phố Đà Lạt dẫn đầu với 18 ca, huyện Lâm Hà 15 ca, thành phố Bảo Lộc 10 ca.
Như vậy, đến nay Lâm Đồng đã có.
Một năm trăm ba mươi một trường hợp mắc covid mười chín, trong đó đang cách ly điều trị 997 ca.
Ra viện 529 ca, tử vong 4 ca, về địa phương khác 1 ca.
Đáng lưu ý, có nhiều ca mắc mới trong cộng đồng khiến nguy cơ lây nhiễm bệnh ở địa phương rất cao.
Trong tình hình đó, UBND tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản gửi Sở Y tế và Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Về việc thống nhất kích hoạt bệnh viện giã chiến điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bệnh viện này nằm trong khuôn viên Trung đoàn Bộ binh 994.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đóng trên địa bàn huyện Đức Trọng.
Lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch COVID-19.
sẽ diễn ra vào lúc 20 h ngày 19 tháng 11 tại Hội trường Thống nhất và thành phố Thủ Đức cùng các quận huyện.
Mới đây, ban tổ chức các ngày lễ lớn tp hcm đã tổ chức họp báo thông tin.
Về lễ tưởng niệm đồng bào tử vong và cán bộ, chiến sĩ hy sinh trong đại dịch covid mười chín.
Cung cấp thông tin về lễ tưởng niệm, Phó Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao Tp hcm Võ Trọng Nam.
Cho biết, nhằm chia sẻ, động viên trước những mất mát, đau thương đồng bào tử vong.
Và cán bộ chiến sĩ hy sinh trong đại dịch covid mười chín.
Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam phối hợp với Thành ủy Tp hcm.
Tổ chức lễ tưởng niệm đồng bào và cán bộ, chiến sĩ hy sinh, tử vong trong đại dịch covid mười chín.
Tại điểm cầu tp hcm.
Cụ thể, danh nghĩa tổ chức là Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Thành phố Hồ Chí Minh.
Đơn vị thực hiện tại điểm cầu tp hcm.
Ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn tp hcm phối hợp với các sở, ban ngành, đoàn thể, đơn vị liên quan.
Lễ tưởng niệm sẽ diễn ra vào lúc 20 h ngày 19 tháng 11 tại Hội trường Thống nhất, số 135 Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Quận 1 và thành phố Thủ Đức cùng các quận huyện.
Trong đó, hội trường Thống Nhất sẽ là điểm cầu tổ chức lễ tưởng niệm.
Thành phố Thủ Đức và các quận huyện tổ chức theo dõi trực tiếp lễ tưởng niệm.
Từ điểm cầu tại hội trường Thống Nhất.
Sở Y tế tp hcm đề nghị các địa phương tiếp tục tiêm mũi 1 cho những trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đang sinh sống hoặc học tập trên địa bàn thành phố chưa được tiêm vaccine đợt một.
Sở Y tế tp hcm vừa có văn bản gửi Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thành phố Thủ Đức.
Và các sở ban ngành về việc tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi trong đợt hai.
thời gian tiêm mũi hai là từ ngày hai mươi hai mười một đến ngày hai mươi tám mười một với đối tượng là tất cả trẻ
Ngày 28 tháng 11 với đối tượng là tất.
Cả trẻ từ mười hai đến mười bảy tuổi đang sinh sống hoặc học tập trên địa bàn tp hcm.
Đã được tiêm vaccine mũi một qua đủ thời gian, kể cả trẻ đã được tiêm mũi một ở các tỉnh thành phố khác.
Bên cạnh đó, Sở Y tế đề nghị các địa phương tiếp tục tiêm mũi 1 cho những trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Đang sinh sống hoặc học tập trên địa bàn thành phố chưa được tiêm vaccine đợt một do phải hoãn tiêm.
Mới trên mười hai tuổi, mới đồng thuận tham gia tiêm chủng, mới trở về tp hcm.
thưa quý vị khán giả những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh covid mười chín trên cả nước
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.